Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, việc một số tòa án nhân dân cấp huyện tỉnh xét xử các vụ án tranh chấp kinh doanh, thương mại chưa thỏa đáng, áp dụng hình phạt chưa nghiêm đã dẫn tới hệ lụy bỏ lọt người, lọt tội.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp của người bị hại mà còn gây bức xúc cho dư luận.
Đây đang là thực trạng nhức nhối trong xã hội, dẫn đến người dân khiếu kiện kéo dài, mất niềm tin vào các cơ quan công quyền.
Và câu chuyện sau đây được phóng viên ANTV thực hiện tại tỉnh Quảng Trị sẽ phần nào lý giải cho thực trạng trên.
Đây là nhà máy sản xuất cà phê nằm trên khu đất rộng hơn 9.000 m2 tại thôn Cợp, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Nhiều năm nay, nhà máy này luôn trong tình trạng đắp chiếu không hoạt động bởi những tranh chấp liên quan đến một bản án kinh doanh thương mại được Tòa án Nhân dân huyện Hướng Hóa xét xử vào năm 2014.
Qua tìm hiểu, phóng viên được biết, chủ sở hữu của nhà máy sản xuất cà phê này là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tường Quân, có trụ sở tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Năm 2013, công ty Tường Quân đã bán nhà máy cho công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Dung có trụ sở tại thành phố Đông Hà với tổng số tiền 26 tỷ đồng.
Giao dịch giữa hai công ty được minh chứng bằng giấy chuyển tiền qua Ngân hàng Công thương Việt Nam Vietinbank với nội dung mua nhà máy chế biến cà phê.
Ngay sau khi hoàn tất việc mua bán, công ty Quốc Dung đã hoàn thiện hồ sơ trình Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Trị đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, lúc này sự thật mới vỡ lẽ. Khu đất và nhà máy cà phê cùng lúc đã được công ty Tường Quân bán cho một doanh nghiệp tư nhân khác có tên Đình Tàu.

Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội. Xin kính chào tạm biệt.